Tại Hà Nội, khu di tích Chủ tịch Hồ Chí Minh phối hợp với Tổng cục Lâm nghiệp tổ chức hội thảo khoa học với chủ đề.
Năm Chủ tịch Hồ Chí Minh phát động Tết trồng cây năm 1959 năm 2019 và kỷ niệm Ngày Lâm nghiệp Việt Nam.
Hội thảo diễn ra có sự tham gia của 150 đại biểu là các nhà khoa học, nhà nghiên cứu, các nhà quản lý.
Nguyên lãnh đạo của Tổng cục Lâm nghiệp, với 60 bài tham luận đầy tâm huyết, trí tuệ và nhiều nội dung sâu sắc.
Về hoàn cảnh ra đời, nội dung ý nghĩa lịch sử của phong trào Tết trồng cây do Chủ tịch Hồ Chí Minh khởi xướng.
Đến nay vẫn còn nguyên giá trị, đi vào nếp sống thường nhật của nhân dân, trở thành một phong trào quần chúng sâu rộng.
Là động lực to lớn cổ vũ toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta hăng hái nhiệt tình ra sức trồng cây, trồng rừng.
Và thực sự là ngày hội lớn làm cho đất nước càng ngày càng xuân.